Hôm nay, hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC lần thứ 29.
Đã chính thức khai mạc tại thủ đô Bangkok của Thái Lan.
Hội nghị diễn ra trong 2 ngày do Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha chủ trì với chủ đề.
Rộng mở, kết nối, cân bằng.
Sáng nay, tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Queen Sirikit, thủ đô Bangkok, Thái Lan.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tham dự hội nghị lần thứ 29.
Các nhà lãnh đạo kinh tế của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Và các hoạt động có liên quan.
Phát biểu khai mạc hội nghị APEC 29, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha bày tỏ mong muốn.
Hội nghị APEC sẽ thảo luận cách thức các nhà lãnh đạo có thể giúp chuyển đổi sang tăng trưởng và chuyển đổi sang tăng trưởng.
Và phát triển bền vững với chủ đề rộng mở, kết nối và cân bằng.
Hội nghị thảo luận ba định hướng ưu tiên của hợp tác APEC gồm cởi mở với tất cả các cơ hội.
Kết nối trên mọi khía cạnh và cân bằng trên mọi phương diện.
Nhằm thúc đẩy tăng trưởng kinh tế gắn liền với bền vững môi trường.
Sau 2 năm diễn ra theo hình thức trực tuyến do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Lần đầu tiên, các nhà lãnh đạo của 21 nền kinh tế thành viên APEC có cơ hội gặp gỡ trực tiếp.
Tại thủ đô Bangkok của Thái Lan để cùng thảo luận và thống nhất các giải pháp thúc đẩy thương mại.
Và đầu tư, phục hồi tăng trưởng và tăng trưởng bao trùm.